Chương trình biểu diễn nghệ thuật trò chơi nhằm tuyên truyền bảo vệ môi trường cho thiếu nhi với tên gọi.
Tôi yêu Quy Hòa, tìm giải pháp để ngừng xả rác đã được tổ chức tại bãi biển Quy Hòa thuộc thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào chiều ngày 12 tháng 5.
Tại đây thì các tình nguyện viên nước ngoài trực tiếp tham gia chuẩn bị cũng như là hướng dẫn trẻ em chơi các trò chơi về bảo vệ môi trường.
Gần 300 em thiếu nhi cùng các bậc phụ huynh đã được tham gia các hoạt động ngoại khóa.
Giúp các em nhỏ cùng các bậc phụ huynh có thể rút ra những bài học bổ ích cho mình.
Hiểu thêm về tác hại của các loại rác thải vô cơ, nhựa và túi ni lông, nhất là khi bị vứt xuống biển.
Chỉ dọn trong 1 hoặc 2 ngày thôi chứ không thể là có thể mình lâu dài mình hàng ngày được. Nên là mình muốn tạo một cái phong trào này để tạo cho ý thức người dân là đừng nên xả rác bên bãi biển nữa. Chương trình cũng có sự tham dự của các nhóm nhạc học sinh, sinh viên, người khuyết tật, người nước ngoài.
Với thông điệp không thể dọn sạch rác nếu như mọi người không có nhận thức đúng đắn về việc xả rác.
Và chưa có ý thức trách nhiệm về những hậu quả mình gây ra.
Đặc biệt hơn, chương trình có sự tham gia rất tích cực của nhiều tình nguyện viên nước ngoài đang làm việc tại Quy Nhơn.
Tôi hy vọng rằng sau khi thay đổi suy nghĩ, chúng ta sẽ có thay đổi trong hành động.
Có thể sẽ mất thời gian để thay đổi, nhưng các em nhỏ hôm nay đã ý thức được trách nhiệm của mình.
Tôi nghĩ các em đã hiểu được phải luôn có trách nhiệm với tất cả các hành động của mình.
Sau chương trình, tất cả các em thiếu nhi, phụ huynh cùng ban tổ chức đã cùng nhau chung tay dọn dẹp bãi biển.
Giúp bãi biển Quy Hòa luôn đẹp bình dị và trong lành.
Với sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng, hy vọng trong tương lai.
Quy Nhơn sẽ xây dựng thành công thương hiệu thành phố du lịch nói không với rác.